Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của không khí lạnh kèm theo những cơn mưa nhỏ.
Trong đêm nay, nền nhiệt ở các tỉnh vùng núi phía Bắc sẽ giảm đi đáng kể.
Ở Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn và Lạng Sơn, nhiệt độ giảm xuống còn khoảng 13 đến 14 độ.
Trong khi ở khu vực Trung Du và các tỉnh thành khác của khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Cũng như là khu vực phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ đều giữ ở mức từ 16 cho đến 17 độ.
Sang đến ngày mai vào buổi sáng ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ vẫn duy trì những cơn mưa nhỏ.
Mây nhiều suốt cả ngày, nên nhiệt cao nhất chỉ khoảng từ 18 đến 21 độ, trời rét.
Đêm nay do ảnh hưởng của không khí lạnh, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế có mưa.
Nhiệt độ khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh giao động trong khoảng từ 17 đến 18 độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ giảm xuống dưới 20 độ, trời chuyển rét.
Trong khi đó, các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận không chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Đêm không mưa, nền nhiệt trong khoảng từ 20 cho đến 23 độ.
Sang đến ngày mai, ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, thời tiết chủ đạo vẫn là mây nhiều.
Nhiệt độ khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh giảm còn khoảng 21 hai mươi ba độ.
Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế còn 23 đến 25 độ, trời lạnh.
Các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận tiếp tục nắng giáo.
Nhiệt độ ổn định trong khoảng từ 28 cho đến 30.
Còn đối với các tỉnh thành phố khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Trong đêm nay tiếp tục không có mưa, mức nhiệt đêm ở khu vực Tây Nguyên trong khoảng từ 17 đến 20 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 23 đến 25 độ.
Trên biển, dưới tác động của không khí lạnh, trong đêm nay và ngày mai.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ, vùng biển phía Bắc của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 khiến cho biển động.
Trong khi đó ở các vùng biển phía Nam, khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa không mưa.
Gió đông bắc cấp 4 đến cấp 5, tầm nhìn xa trên 10 km.
Thời tiết tiếp tục thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.